Cho nên là tôi rất là tâm đắc với nghề, tôi học ngày học đêm.
Thế là tôi cứ đánh, đánh dần, đánh dần.
Đầu tiên nó cũng khó lắm, nó mệt mỏi mà nó rất là khó khăn.
Thậm chí nó khi nó còn vào tay.
Thế nhưng mà dần dần khắc phục dần.
Thế là sau bây giờ tôi đánh thành thạo, thành công.
Thì là đến ngày hôm nay là tôi đã đánh được thành quỳ và ra sản phẩm.
Trò chuyện với chị, chúng tôi như bị thu hút vào những mảnh giấy vàng, giấy bạc.
Và một niềm tin vào sự hưng thịnh của làng nghề.
Bởi trong mắt chị luôn ánh lên tình yêu thiết tha với nghề cổ.
Được tận mắt chứng kiến các quy trình để cho ra đời sản phẩm lá vàng bạc quỳ.
Mới thấy trân quý mồ hôi công sức người thợ.
Nghề làm vàng bạc quỳ rất tinh xảo, tỉ mỉ, đòi hỏi người thợ.
Vừa kiên trì cẩn mẫn, vừa dẻo dai kết hợp với những thao tác kỹ thuật chính xác.
Nhưng lại khéo léo.
Đối với người thợ thì thứ nhất là cái tính cần cù, ham học hỏi và phải tỉ mỉ.
Tỉ mỉ ở cái công đoạn bởi vì cái này nó rất là nhẹ, làm rất là nhẹ nhàng.
Bản thân là đòi hỏi người thợ phải khéo tay, khéo tay chứ không thể làm nhanh làm ẩu được.
Và về tính đức tính cẩn thận là đức tính quan trọng nhất đối với một người thợ.
Công đoạn đầu tiên là đặt miếng vàng mỏng 1 cm vuông vào giữa tờ giấy quỳ.
năm trăm linh lá quỳ sen
Kẽ với 500 miếng vàng được gói chặt, tránh xô lệch và xê dịch miếng vàng với miếng giấy quỳ, rồi bọc lại.
Người thợ với kinh nghiệm và sức dẻo dai của mình sẽ thực hiện công việc đánh liên hồi vào gói quỳ.
Công đoạn đánh này là công đoạn cần nhiều sức nhất.
Mỗi lần đánh mất gần một tiếng và phải đánh liên tục 400 nhát búa để cho lá vàng mỏng đều.
Nếu không đánh liên tục sẽ dễ hỏng giấy quỳ mà miếng vàng mỏng không đồng đều, rất dễ bị rách.
Miếng vàng được rát ra diện tích 4 cm vuông.
Người thợ làm là làm sao gõ là phải đều tay và làm sao sản phẩm tránh mọi trường hợp khi tan vàng ở trong.
Gõ sản phẩm làm sao nó phải ra rộng và đẹp để thì mới đảm bảo được cái kỹ thuật của vàng.
Công đoạn thứ hai là long quỳ.
Sau khi gỡ những miếng vàng vừa được rát ra.
Cắt thành 9 đến 12 miếng vuông nhỏ, có cạnh chừng 1 cm.
Những lá vàng cắt nhỏ lại được xếp xen kẽ vào giữa các lá quỳ như khâu đầu tiên.
Một long quỳ có từ 400 đến 500 lá.
Người thợ tiếp tục đánh cho thật mỏng.
Giai đoạn này sẽ quyết định sản phẩm cuối cùng vàng rát có màu sáng óng hay xỉn.
Cuối cùng là trại quỳ.
Trại quỳ là giai đoạn đòi hỏi người thợ thật tỉ mẩn và tinh tế.
Họ sẽ xếp từng miếng rát vàng thành phẩm lên giấy quỳ.
Phải thật cẩn thận.
Để chúng không bị rách hay dính vào tay.
Những lá vàng này mỏng đến mức chỉ cần một hơi thở cũng có thể thổi bay.
Nếu dính vào tay thì coi như hỏng vì xoa nhẹ là chúng biến mất.
Rồi đến công đoạn thứ hai là công đoạn làm mâm về cái long quỳ.
Thì khi như đã nói trước, đó là phải long làm sao cho nó cân.
Làm lá quỳ làm sao cho nó cân vào giữa cái lá quỳ để cho khi đánh ra nó ra đều xung quanh.
Để không bị hao.
Không bị hao vàng, không bị hao bạc.
Cái nữa là cái đến cái lúc chạy ra sản phẩm ấy thì phải làm sao nhẹ nhàng.
Bởi vì bản thân khi lá vàng nó rất là mỏng.
Khi mình bị vo hoặc nó sẽ làm hao hụt đi và nó không đảm bảo được cái sản phẩm.
Đặt một cái lá quỳ vuông, cái lá giống của nó là 4 phân.
Cái nhân của nó chưa đầy một phân vuông.
Thế nên mình cố gắng đặt làm sao là giữa, đừng để lệch sang hai bên.
Cũng đừng để lệch, để chéo.
Để làm sao đến lúc người thợ gõ, người ta gõ.
Là lá quỳ, lá vàng nó sẽ ra đều.
Vì cái này là cái nghề thủ công mà rất cần, rất chi là cẩn thận.
Nó hàng đã ra rồi thì trại thì cố gắng để làm sao.
Thì cái lá quỳ nó mỏng rồi.
Nó không được để cho nó nhăn nhúm.
Thế nếu mà lá quỳ nó ra đầy đủ của nó thì là tự nhiên mà một lá thì mình sẽ đều được một lá.
Còn không thì là phải dính.
Là phải can chấp.
Thì quỳ người ta sẽ bị chê.
Và nó sẽ bị cần gần lại, người ta đến cái tay người ta làm người ta sẽ chê là nát.
Sau khi thực hiện được tất cả các giai đoạn, người thợ mới thu được sản phẩm cuối cùng.
Xưa kia, công việc của những người thợ làng Kiêu Kỵ chỉ dừng lại ở việc tạo ra những lá vàng bạc mỏng.
Gần chục năm gần đây, với sự linh hoạt của mình, chính những đôi bàn tay vừa thoăn thoắt xoay, đập.
Giờ lại khéo léo và mềm mại để rát những lá vàng bạc lên các đồ vật.
Những câu đối bằng vàng bạc, những bức hoành phi cao sang quyền quý ở các chùa chiền, lăng tẩm, đền thờ, phủ.
Đáp ứng mọi yêu cầu.